Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ban hành nghị định quy định mức lương tối thiểu vùng sẽ tăng tối đa 240.000 đồng từ năm 2020 đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, người lao động làm việc ở các doanh nghiệp theo chế độ hợp đồng lao động sẽ được tăng lương từ 150.000 đồng đến 240.000 đồng so với năm 2019.
Trước đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến dự thảo nghị định quy định mức lương tối thiểu vùng.
Theo dự thảo này, mức lương tối thiểu vùng là mức thấp nhất làm cơ sở để doanh nghiệp và người lao động thỏa thuận và trả lương, bảo đảm không thấp hơn mức lương tối thiểu vùng đối với người lao động làm công việc đơn giản nhất.
Đồng thời mức này phải cao hơn ít nhất 7% so với mức lương tối thiểu vùng đối với người lao động làm công việc đòi hỏi đã qua học nghề, đào tạo nghề.